Liên quan đến vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản tại công ty cổ phần địa ốc Alibaba, bước đầu cơ quan công an xác định công ty Alibaba do Nguyễn Thái Luyện cầm đầu đã lừa hơn 6.700 khách hàng để chiếm đoạt hơn 2.500 tỷ đồng.
Quá trình khám xét công ty địa ốc Alibaba, cơ quan điều tra cho biết đã thu giữ hàng trăm thùng hồ sơ, giấy tờ liên quan đến hoạt động của công ty.
Đáng nói trong đó có 9 tỷ đồng tiền mặt, 20 thỏi kim loại màu vàng. Xác định tài sản khác là 600 hectare đất mà công ty này thu mua ở nhiều địa phương.
Hiện website chính thức và các trụ sở của Alibaba đều đã đóng cửa. Một mặt, công ty này vẫn đang tìm mọi cách thuyết phục khách hàng nếu cam kết không tố cáo sẽ được công ty tìm cách trả lại tiền.
Nhưng mặt khác, đại diện công ty Alibaba lại khẳng định tiền đã bị công an thu giữ, không thể trả lại cho các nạn nhân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tân An, tỉnh Long An cho biết vừa bắt giữ đối tượng thực hiện chót lọt nhiều vụ trộm cắp hạt điều tại các công ty trên địa bàn tỉnh Long An và tỉnh Bình Phước với tổng tài sản trộm được trên 300 triệu đồng.
Đối tượng bị bắt giữ là Nguyễn Văn Phú, tức là Đen, sinh năm 1982, ngụ tại ấp 1 xã Mỹ Phú, huyện Thủ Thừa.
Tại cơ quan công an, Phú khai nhận lợi dụng sự sơ hở, mất cảnh giác của các công ty hạt điều không người trông coi hoặc có người trông coi nhưng lơ là trong việc bảo quản tài sản, đã thực hiện hành vi đột nhập vào trong công ty, trộm cắp tài sản và tẩu thoát.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an đã ra quyết định khởi tố hình sự đối tượng Phú về hành vi trộm cắp tài sản, tiếp tục hoàn tất hồ sơ để đề nghị truy tố đối tượng ra trước pháp luật.
Công an huyện Vị Thủy của tỉnh Hậu Giang cho biết đang tạm giữ hình sự ba đối tượng gồm Nguyễn Duy Khang 27 tuổi, Nguyễn Duy Khánh 29 tuổi.
Cùng chú tại huyện Vị Thủy và Huỳnh Văn Bình, 24 tuổi, trú tại thị xã Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó khoảng 1 giờ sáng ngày 9 tháng 9, Huỳnh Văn Bình đột nhập vào một trạm thu phát sóng điện thoại di động ở ấp Vĩnh Quế, xã Vĩnh Tường, huyện Vị Thủy.
Dùng chìa khóa mở 8 bình ắc quy điện dự phòng mang ra ngoài để Nguyễn Duy Khang, Nguyễn Duy Khánh và hai thanh niên khác mang về nhà cất giấu.
Rồi đem bán tất cả được gần 6 triệu đồng chia nhau ăn xài.
Qua điều tra bước đầu, Bình Khang Khánh khai nhận còn trộm 5 bình ắc quy điện dự phòng của một trạm thu phát sóng điện thoại di động ở xã Phương Phú, huyện Phụng Hiệp bán lấy tiền tiêu xài.
Hiện công an huyện Vị Thủy đã thu hồi được 13 bình ắc quy, đồng thời tiếp tục điều tra làm rõ hành vi của các đối tượng.
Thưa quý vị, sau một thời gian theo dõi và lập án đấu tranh, mới đây Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã điều tra làm rõ và bắt giữ nhóm 4 đối tượng người nước ngoài.
Chuyên đột nhập vào các công ty doanh nghiệp, cậy phá kết sắt, trộm cắp tài sản.
Trong khoảng thời gian từ ngày 27 đến ngày 31 tháng 8 năm 2019, Công an tỉnh Vĩnh Phúc liên tiếp nhận được đơn trình báo của một số công ty doanh nghiệp trên địa bàn huyện Bình Xuyên và thành phố Vĩnh Yên.
Về việc bị kẻ gian đột nhập vào các phòng làm việc, cậy phá kết sắt trộm cắp tài sản.
Xác định đây là những cái vụ án rất nghiêm trọng. Cho nên là.
Ban giám đốc công an tỉnh đã chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự phối hợp với công an Bình Xuyên, công an thành phố Phúc Yên và phòng kỹ thuật hình sự, phòng kỹ thuật nghiệp vụ tổ chức điều tra.
Trong quá trình điều tra thì ban giám đốc cũng đã, đồng chí giám đốc cũng đã ký cái quyết định xác lập chuyên án để đấu tranh với các cái vụ án này.
Chuyên án đang trong quá trình điều tra.
đến ngày ba mươi một tháng tám tổ công tác công an tỉnh phối hợp với các vụ án này
Tổ công tác công an tỉnh phối hợp với thành phố Phúc Yên kiểm tra nhà nghỉ Q3 thuộc phường Xuân Hòa, phát hiện 4 người nước ngoài mang quốc tịch Trung Quốc thuê phòng lưu trú có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Bao gồm Vi Trung Hiếu sinh năm 1987, Hoàng Thế Giang sinh năm 1988, Hoàng Nhật Thu sinh năm 1984 và Hoàng Sĩ Ba sinh năm 1983, đều trú tại Quảng Tây, Trung Quốc.
Tuy nhiên, cũng có không ít trường hợp vì món lợi trước mắt mà cò đất đã bất chấp lừa dối khách hàng để có tiền.
Cần cảnh giác với những môi giới không có tâm, chiết khấu cao.
Khách hàng thường mua căn hộ qua sàn hay môi giới bên ngoài chứ không mua trực tiếp từ chủ đầu tư.
Vì vậy, nhiều người mua căn hộ nếu không tìm hiểu kỹ về các thông tin dự án bất động sản này.
Thì dễ bị môi giới rụ rỗ bằng lời ngon ngọt mà sau khi ký hợp đồng mới biết mình bị mắc lừa.
Như vậy, người mua nhà cần hết sức tỉnh táo, không nên tham gia và tiến hành giao dịch bất động sản khi có những dấu hiệu nêu trên.
Một lần nữa, các chuyên gia bất động sản khuyến cáo những cơ hội trên trời rơi xuống hay những lời mời đột ngột.
Kể cả từ những người thân quen đều có thể là nguồn cơn của lừa đảo, đặc biệt là trong lĩnh vực bất động sản.
trong chín tháng đầu năm hai nghìn mười chín tp hcm đã đặt bản đồ cho các thông tin dự án bất động sản
Minh đã triển khai đồng bộ 6 nhiệm vụ của công tác cải cách hành chính.
Trong đó lấy yếu tố con người với ý thức tự đổi mới, xác định phục vụ cá nhân doanh nghiệp là mục tiêu cần hướng đến.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm sẽ tiếp tục nâng cao trách nhiệm của người đứng đầu trong công tác chỉ đạo điều hành hoạt động cải cách hành chính các cấp.
Đẩy nhanh tiến độ giải ngân vốn đầu tư công trên địa bàn thành phố.
Đồng thời tiếp tục đề ra các giải pháp nâng cao chất lượng, số lượng công tác soạn thảo.
Ban hành văn bản quy phạm pháp luật, xử lý nghiêm những cá nhân, cơ quan đơn vị.
Tùy tiện quy định những thủ tục gây khó khăn phiền hà cho doanh nghiệp, tổ chức và công dân.
Thực hiện có hiệu quả cơ chế một cửa, một cửa liên thông, hoàn tất việc rà soát công bố quy trình nội bộ trong giải quyết thủ tục hành chính.
Mới đây, Sở Nội vụ Tp Hcm có báo cáo về tình hình kinh tế văn hóa xã hội 9 tháng đầu năm và các giải pháp 3 tháng cuối năm của sở này.
Đáng chú ý, về tinh giản biên chế 9 tháng qua, Sở Nội vụ đã tham mưu Ủy ban Nhân dân thành phố phê duyệt danh sách tinh giản đối với 141 trường hợp.
Tính đến nay, Ủy ban Nhân dân thành phố đã tinh giản biên chế 613 trường hợp kể từ khi triển khai Nghị định 108 của Chính phủ.
Từ khi phố đi bộ Nguyễn Huệ, thành phố Hồ Chí Minh đưa vào hoạt động đã thu hút rất đông người dân và du khách đến tham quan.
Đây cũng là nơi diễn ra nhiều hoạt động văn hóa nghệ thuật quan trọng.
Vì vậy, Ủy ban Nhân dân thành phố sẽ tiếp tục chỉnh trang xây mới một số hạng mục tại phố đi bộ này trong thời gian tới.
Sắp tới, đài phun nước hình hoa sen sẽ khánh thành.
Nhiều cây hoa theo mùa cũng được trồng dọc theo chiều dài 670 m của phố Nguyễn Huệ.
Điểm nhấn là hoa sen bằng thủy tinh kết hợp với các vòi phun nước hướng vào tâm.
dự kiến sẽ được hoàn thành trong tháng chín hai nghìn mười chín
Tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh được chỉnh trang tăng chiếu sáng, trồng thêm cây xanh.
Bên cạnh đó, Ủy ban Nhân dân Tp Hcm cũng lưu ý các bảng hiệu quảng cáo tiếng nước ngoài lấn át tiếng Việt sẽ bị dẹp bỏ.
Với những chỉnh trang đổi mới cho phố đi bộ Nguyễn Huệ sẽ trở thành địa điểm tốt hơn phục vụ người dân thành phố và du khách.
Và là nơi tổ chức các lễ hội đường phố, đường hoa hàng năm.
Hàng năm, mỗi dịp lễ hội, phố đi bộ thu hút hàng ngàn người đến vui chơi chụp ảnh, tạo vẻ mỹ quan đô thị cho thành phố mang tên Bác.
Sáng phương Nam xin được chuyển sang các thông tin giải trí.
Thưa quý vị, tạp chí Billboard của Mỹ vừa có bài viết về rapper Hà Lê của Việt Nam.
Nội dung kể lại quá trình thực hiện dự án Trịnh Contemporary với nhiều khó khăn của anh cùng những dự tính trong tương lai.
Bài viết giới thiệu đến khán giả phiên bản mới ca khúc kinh điển Diễm Xưa của cố nhạc sĩ Trịnh Công Sơn theo phong cách R&B.
Anh đã gặp phải nhiều ý kiến trái chiều.
Một số người tán thưởng và đón nhận ca khúc này, đồng thời dành những phản ứng tích cực khi cho rằng nó đang mang đến một luồng gió mới.
Và phá vỡ các ranh giới chuẩn mực nhưng vẫn giữ được hồn nhạc Trịnh.
Tuy nhiên, ca khúc cũng vướng phải sự phản đối của một số người.
Bên cạnh đó, Hà Lê cũng chia sẻ mong muốn đưa sản phẩm Trịnh Contemporary của mình lên một sân khấu mang phong cách Broadway.
Nhằm tạo nên dấu ấn riêng của nhạc Trịnh theo kiểu mới.
Bên cạnh đó, trang Billboard của Mỹ cũng nhắc về nhạc sĩ Trịnh Công Sơn là một nhạc sĩ được ví như Bob Dylan ở Việt Nam.
Một chương trình hòa nhạc với sự đóng góp của nhóm bạn trẻ yêu nhạc cổ điển Sài Gòn Classical.
Vừa được diễn ra mới đây tại thành phố Hồ Chí Minh.
Độc đáo trong phong cách thể hiện đã tạo nên một không gian hoàn toàn mới cho khán giả yêu thích thể loại này.
Với chủ đề Musical Landscapes, chương trình là sự hòa trộn âm nhạc cổ điển và nghệ thuật thị giác.
Chương trình hòa nhạc được thực hiện với Sài Gòn Classical.
Một tổ chức với mong muốn mang những nghệ sĩ biểu diễn nhạc cổ điển Việt Nam với công chúng.
Và tạo ra một không gian tận hưởng cho những người yêu âm nhạc cổ điển trong thành phố đông dân nhất đất nước.
Buổi diễn diễn ra gồm hai.
Phần. Phần một trình diễn những nhạc phẩm của thiên tài soạn nhạc Ludwig van Beethoven.
Gồm bản Piano Sonata số 14 do piano Đặng Trí Dũng biểu diễn.
Ngoài ra còn có tiếng sáo flute của đạo diễn Nguyễn Phan Minh Trang và piano Thái Ngọc Thùy Trang.
Không khí chương trình thay đổi thêm phần thú vị với khán giả qua dân ca Lý Ngựa Ô của piano Trần Thị Thu Hằng.
Phần 2 chương trình, các nghệ sĩ trình diễn những bản hòa tấu của các nhà soạn nhạc như Tchaikovsky, Franz Schubert và Mozart.
Sự kiện hòa nhạc cổ điển thường niên này được nhóm Sài Gòn Classical duy trì hàng tháng.
Và nhận được sự đón nhận khá tốt từ công chúng thành phố Hồ Chí Minh.